Báo cáo, năm 2017, Hội An đón tổng cộng 3,22 triệu lượt khách tham quan lưu trú, tăng hơn 21,5% so với năm 2000.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm 2018, tổng lượng khách tham quan lưu trú trên địa bàn thành phố đạt hơn 2,68 triệu lượt, tăng gần 70% so với cùng kỳ.
Đây là những con số cao nhất từ trước đến nay.
Hội An đã thực sự trở thành điểm đến yêu thích và ấn tượng của du khách trong và ngoài nước.
Song song yếu tố tích cực từ du lịch và dịch vụ mang lại, thành phố Hội An cũng phải đối mặt với thực trạng về rác thải từ các hoạt động này.
Nếu như trước đây, khối lượng rác thải dao động từ 40 đến 50 tấn trên một ngày, thì trong 2 năm gần đây, con số này đã tăng lên 80 đến 90 tấn trên một ngày.
Năm của 2018 này thì bình quân mỗi ngày từ 92 đến 95 tấn trên một ngày.
Việc đó sẽ làm cho.
Thì công ty nói chung và công nhân thu gom rác nói riêng thì cũng công việc càng vất vả và càng nặng hơn.
Lường trước được việc nguồn rác thải tăng theo hoạt động du lịch.
Từ năm 2013, thành phố Hội An đã triển khai thực hiện chương trình phân loại rác tại nguồn và thí điểm tại 4 phường nội thị là Minh An, Cẩm Phô, Sơn Phong và Tân An.
Với mục đích nâng cao ý thức của cộng đồng xã hội về bảo vệ môi trường, xây dựng nếp sống văn minh đô thị và phục vụ hiệu quả du lịch tại cộng đồng.
Theo quy định, các cơ quan đơn vị doanh nghiệp, hộ gia đình, cá nhân phải tiến hành phân loại rác để thu gom, vận chuyển, xử lý rác thải phát sinh hàng ngày.
Cái mục đích ban đầu của thành phố cũng đưa ra cái chương trình phân loại rác tại nguồn thì cũng.
Vì mục đích là để giảm thiểu cái lượng rác đưa về xử lý.
Tại nhà máy. Có nghĩa rằng là rác dễ phân hủy thì vận động người dân tự làm phân compost ở nhà hoặc là vùng mà có vườn rộng.
Như Cẩm Thanh, Cẩm Châu, Cẩm Kim thì người dân là tự xử lý bằng cách là chôn lấp tại vườn.
Tại làng rau Trà Quế, nhiều gia đình như hộ ông Nguyễn Cử đã duy trì việc phân loại và xử lý rác thải tại nguồn rất tốt suốt nhiều năm qua.
Đối với các loại rác thải dễ phân hủy.
Phát sinh từ quá trình sản xuất hay ăn uống như rau rác, thức ăn thừa.
Gia đình ông đã thu gom cho vào một thùng riêng để ủ làm phân hữu cơ, hay còn gọi là phân compost.
Nguồn phân này lại được dùng bón lót cho các loại rau xanh canh tác tại vườn.
Ngoài nguồn phân xanh lấy từ rong rêu ở đầm Trà Quế, nguồn phân hữu cơ được chế biến tại các hộ gia đình đã giúp cho làng rau Trà Quế có phương thức canh tác sạch.
Và thân thiện với môi trường.